Tại vùng Charlevoix, bang Quebec, Canada. Tại hội nghị, hầu hết các nhà lãnh đạo khẳng định cam kết thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu COP21, chia sẻ các ý tưởng, tầm nhìn và biện pháp tăng cường năng lực thích ứng và ứng phó biến đổi khí hậu, thúc đẩy các cơ chế giải quyết các vấn đề biển trên cơ sở luật pháp quốc tế, chống xói mòn bờ biển và nước biển dâng, hình thành các cơ chế hợp tác và chuẩn mực quốc tế chung về chống rác thải nhựa, chống đánh bắt hải sản bất hợp pháp, tăng cường quản lý và bảo tồn sinh thái biển.
Trong bài phát biểu quan trọng tại hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, đồng thời cũng chịu tác động tiêu cực của việc khai thác và sử dụng không bền vững nguồn tài nguyên nước sông Mekong.

trong bài phát biểu quan trọng tại hội nghị thường đình g bảy mở rộng thủ tướng nguyễn xuân phúc nhấn mạnh việt nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nguồn tài nguyên nước sông mekong